Tàu dừng trả đón khách tại ga nhưng hành khách vẫn rất thưa thớt, thậm chí đã có chuyến tàu du lịch đến Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã phải ngừng chạy do hành khách mua vé đi quá ít.
Trong khi tuyến tàu du lịch tới Phan Thiết cũng chỉ chạy 3 chuyến một tuần thay vì 7 chuyến một tuần như trước thời điểm có dịch COVID-19.